Chuyển sang các thông tin thời sự đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, Tri cục Kiểm lâm tỉnh Hà Giang cùng các gia đình đã tổ chức tang lễ.
Và truy điệu hai cán bộ kiểm lâm đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ chữa cháy rừng.
Tại rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh thuộc các xã biên giới Phương Tiến, Lao Trải và Xín Trải, huyện Vị Xuyên.
Hai cán bộ kiểm lâm hy sinh khi làm nhiệm vụ chữa cháy rừng là đồng chí Trương Thị Lan.
Sinh năm 1983, cán bộ hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh.
Và đồng chí Trần Văn Khiên, sinh năm 1983, cán bộ hạt kiểm lâm huyện Vị Xuyên.
Trước sự dũng cảm của hai đồng chí, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ gửi công điện thăm hỏi chia buồn sâu sắc đến thân nhân.
Các gia đình cán bộ kiểm lâm bị nạn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang cũng truy tặng bằng khen cho hai đồng chí.
Về hành động dũng cảm trong thực hiện nhiệm vụ chữa cháy rừng.
Các cấp ngành tỉnh Hà Giang đang triển khai các thủ tục bảo đảm đầy đủ các chế độ chính sách.
Cho hai đồng chí cán bộ kiểm lâm, hài cốt các đồng chí được an táng.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên.